Trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 7, ba căn nhà đại đoàn kết do Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân tài trợ.
Đã được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thanh Hóa tổ chức bàn giao cho ba hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Đầu năm 2020, thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thanh Hóa.
Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân đã tài trợ 300 triệu đồng để làm nhà cho ba hộ nghèo tại Thanh Hóa.
Gồm bà Vũ Thị Phấn, bà Phạm Thị Hòa và bà Nguyễn Thị Cúc.
Đây đều là những phụ nữ có hoàn cảnh vô cùng khó khăn.
Trường hợp bà Vũ Thị Phấn ở thôn Giao Xá, xã Xuân Lam, huyện Thọ Xuân là nữ thanh niên xung phong độc thân.
Thường xuyên ốm đau bệnh tật, ở nhà tranh tre, rột nát cần được hỗ trợ khẩn cấp.
Với 100 triệu đồng được hỗ trợ, bà đã có một ngôi nhà kiên cố 65 m2 để ở.
Bà Phấn cho biết ngôi nhà mới sẽ là động lực rất lớn để bà phấn đấu vươn lên, khắc phục khó khăn trong thời gian tới.